Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 32 chiều nay tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược năm 2016 được sửa đổi bổ sung nhiều nội dung quan trọng.
Phù hợp với bối cảnh hiện nay. Đặc biệt, dự án luật nhằm khắc phục tình trạng thiếu thuốc, nguyên liệu thuốc.
Giúp Việt Nam chủ động hơn trong khả năng cung ứng thuốc, dược phẩm.
Bảo đảm người dân được tiếp cận thuốc chất lượng, kịp thời, giá rẻ.
Dự án luật lần này có những sửa đổi bổ sung quan trọng trong chính sách phát triển công nghiệp dược.
Nhiều nội dung quy định nhằm khuyến khích ưu đãi cho các cơ sở sản xuất trong nước.
Mở rộng quyền của cơ sở sản xuất nhập khẩu thuốc có vốn đầu tư nước ngoài.
Một số nội dung quan trọng khác được sửa đổi bổ sung liên quan đến quy định về kinh doanh.
Phân phối, quản lý giá thuốc, nguyên liệu làm thuốc, quản lý xuất khẩu, nhập khẩu.
Quy định về kiểm nghiệm thuốc, nguyên liệu làm thuốc, bao bì tiếp xúc trực tiếp với thuốc.
Sửa đổi bổ sung quy định về quản lý thông tin quảng cáo thuốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược.
Mặc dù thẩm tra lần đầu nhưng đã được chuẩn bị công phu nghiêm túc.
Dự án luật cho thấy bước tiến tư duy lớn trong xây dựng dự án luật.
Góp ý về nội dung sửa đổi bổ sung chính sách phát triển công nghiệp dược.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị nên rà soát và bổ sung thêm những chính sách cụ thể hơn để tăng tính ưu đãi doanh nghiệp.
Có thể xem xét như ưu đãi thuế, chính sách đầu tư, chính sách khuyến khích các nhà nghiên cứu khoa học.
Với nội dung sửa đổi bổ sung quy định về phương thức kinh doanh mới.
Đặc biệt là hình thức kinh doanh thuốc trực tuyến.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng cần phải có quy định chặt chẽ và trách nhiệm quản lý của các cơ quan liên quan.
Đồng thời cần có đánh giá tác động đối với nội dung quy định này.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét tờ trình về đề xuất chủ trương đầu tư.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi.
đã đi được hai phần ba chặng đường hoàn thành giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và bước đầu đã đem lại kết quả rõ rệt, góp phần giảm nghèo cho khu vực đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Trong thực tiễn thực hiện, để đẩy nhanh hiệu quả đầu tư cũng như tháo gỡ nhiều vướng mắc khó khăn.
Chính phủ đề nghị điều chỉnh hai nội dung liên quan đến chủ trương đầu tư là điều chỉnh vốn từ quy định.
nguồn vốn được bố trí trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thành kinh phí sự nghiệp thực hiện chương trình được bố trí trong dự toán ngân sách hàng năm theo quy định.
Chính phủ đề nghị điều chỉnh bởi trong thực tế nguồn vốn của chương trình gồm cả vốn đầu tư và vốn sự nghiệp.
Dẫn đến chưa thống nhất giữa quy định trong chủ trương đầu tư của chương trình và nguồn vốn đã phân bổ.
Và đề nghị điều chỉnh quy định đối tượng của chương trình, cụ thể là bổ sung một số đơn vị sự nghiệp công lập.
Về lĩnh vực giáo dục, thiết chế văn hóa tiêu biểu, cơ sở y tế trong chương trình.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ bổ sung, báo cáo làm rõ thêm sự cần thiết, tính cấp bách.
Ra soát danh mục đầu tư, báo cáo đầy đủ các tác động chính sách khi điều chỉnh chủ trương đầu tư.
Và phụ lục vốn đầu tư cho các đối tượng này.
Đối với các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc đề nghị điều chỉnh của Chính phủ.
Cần ra soát kỹ lưỡng để thực hiện đúng nghị quyết số 100 năm 2023 Quốc hội khóa 15.
Bảo đảm hiệu quả khả thi, phù hợp với tình hình thực tiễn, tránh lãng phí tiêu cực.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 4, đoàn công tác của Học viện Chính trị Quốc.
Gia Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Quốc.
Gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ tỉnh.
Hà Tĩnh về quá trình thực hiện công cuộc đổi mới của tỉnh Hà Tĩnh và một số bài học kinh nghiệm.
Kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
nhiệm kỳ 2020 đến 2025.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao quá trình quán triệt thực hiện các chủ trương lớn của Đảng.
Và Nhà nước ở Hà Tĩnh, đồng chí đề nghị tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục bám sát mục tiêu, chỉ tiêu.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, đồng thời gợi mở một số định hướng giải pháp nhằm.
Thực hiện có hiệu quả hơn nữa quy hoạch phát triển tỉnh, công tác xây dựng Đảng, đào tạo bồi dưỡng.
Đội ngũ cán bộ các cấp, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và nghị quyết.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, tỉnh Hà Tĩnh đã đề ra nhiều chủ trương chính sách.
Và định hướng chiến lược, tốc độ tăng trưởng bình quân giai đoạn 1991-2023 đạt gần 10%.
GRDP bình quân đầu người tăng từ 0,7 triệu đồng năm 1991 lên trên 77 triệu đồng năm 2023. Hiện.
Nay thu nhập bình quân đầu người đạt 47,7 triệu đồng. Tại buổi làm việc, các đại biểu cũng thảo.
Luận và làm rõ những bài học trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng.
Nhiệm kỳ vừa qua của tỉnh Hà Tĩnh, các vướng mắc trong quá trình triển khai và kiến nghị liên quan.
Đến công tác đào tạo bồi dưỡng cán.
Trong giai đoạn hiện nay, xây dựng trường chính trị Hà Tĩnh đạt chuẩn mức.
Sáng nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra.
Tiến độ thi công và thực hiện các nội dung kết luận của đồng chí sau lần kiểm tra ngày 28 tháng 2 năm hai nghìn.
hai mươi bốn đối với dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Sáng.
Kiểm tra thực địa công trường gói thầu số 2 và hệ thống cống ngầm dưới lòng sông Tô Lịch.
Khu vực ngã ba sông Lừ, sông Tô Lịch.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá.
Là dự án lớn có ý nghĩa quan trọng đối với thành phố Hà Nội, đòi hỏi sự quan tâm.
Tập trung thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao của các cấp các ngành.
Biểu dương các đơn vị đã nỗ lực thi công, đẩy nhanh tiến độ dự án cũng như thực hiện nghiêm kết luận.
Chỉ đạo của lãnh đạo thành phố trong lần kiểm tra lần trước.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đề nghị các đơn vị tiếp tục bám sát chặt chẽ yêu cầu.
Tập trung đôn đốc thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm hiệu quả và chất lượng.
Giải quyết tốt các khó khăn vướng mắc, đưa dự án vận hành thử và vận hành chính thức theo kế hoạch.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành liên quan.
Về việc hoàn thiện các văn bản hướng dẫn thực hiện luật đất đai sửa đổi.
Luật đất đai năm hai nghìn.
2024, dự kiến có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Tuy nhiên, để tháo gỡ nhanh chóng những vướng mắc từ thực tiễn.
Các bộ ngành đang khẩn trương soạn thảo các văn bản hướng dẫn thi hành luật này.
Đặt mục tiêu ban hành sớm và trình Quốc hội cho phép áp dụng luật từ ngày 1 tháng 7 năm nay.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì xây dựng 6 nghị định.
Trong đó nghị định hướng dẫn thi hành một số điều của luật đất đai có nhiều điều khoản nhất.
Hướng dẫn 51 điều giao chính phủ quy định, dự kiến trình chính phủ vào đầu tháng 5.
Sẵn sàng để chính phủ xem xét kịp thời có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7.
Bộ Tài chính cũng cho biết đã hoàn thành soạn thảo hai nghị định về thu tiền sử dụng đất.
Thu đất và phát triển quỹ đất, sẵn sàng để trình chính phủ trước ngày 10 tháng 5.
Đối với nghị định liên quan đến đất nông nghiệp, giao rừng, cho thuê rừng.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì xây dựng đang tiếp tục xin ý kiến rộng rãi.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương hoàn thiện thủ tục.
Có thể xin rút gọn về thời hạn có hiệu lực của các điều khoản.
Đề nghị Bộ Tư pháp tham mưu sớm với Thủ tướng Chính phủ thủ tục ban hành.
Để các luật về đất đai, kinh doanh bất động sản có hiệu lực sớm từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư do Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng dẫn đầu.
Vừa có chuyến công tác làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Trong chuyến công tác, đoàn đã làm việc với tỉnh về tình hình phát triển kinh tế.
Bảo đảm an ninh quốc phòng, đồng thời có nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa nhân dịp cả nước.
Đang hướng về kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã khảo sát dự án đường giao thông kết nối.
Các khu vực kinh tế trọng điểm của vùng kinh tế động lực dọc trục quốc lộ 279.
Và quốc lộ 12 tỉnh Điện Biên và làm việc với tỉnh Điện Biên.
Trao đổi về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn.
Lãnh đạo tỉnh Điện Biên kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư sớm trình Chính phủ.
Chấp thuận chủ trương đầu tư dự án đường 110 kV Nậm Pồ, Thủy điện Lai Châu.
Xem xét trình cấp có thẩm quyền hỗ trợ nguồn vốn đầu tư tại các dự án quan trọng.
Ghi nhận đề xuất của Điện Biên, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư đề nghị.
Tỉnh quan tâm nâng cao chất lượng đời sống nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Tập trung phát triển kinh tế dựa trên thế mạnh của tỉnh.
Đồng thời nhấn mạnh cần quan tâm nhiều hơn về hạ tầng, đặc biệt là các tuyến đường trục chính.
Cũng trong chuyến công tác, đoàn đã thăm bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tặng quà các chiến sĩ Điện Biên, tặng học bổng.
Hỗ trợ nâng cấp cơ sở vật chất trường học và cầu dân sinh trên địa bàn huyện Mường Nhé.